Trên thế giới hiện đã ghi nhận gần 19 triệu ca nhiễm COVID-19 với hơn 300.000 ca mắc mới chỉ sau 24 giờ.
Đáng chú ý là số ca nhiễm mới tại nhiều nước châu Âu, tại nhiều nước châu Phi gia tăng mạnh do mất cảnh giác.
Tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trên toàn cầu là 18.956.434 ca, trong đó có 710.038 ca tử vong.
Dịch bệnh đến nay xuất hiện và lây lan ở 213 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Mỹ vẫn là nước chịu tác động mạnh nhất của dịch COVID-19 với 4.973.165 ca nhiễm và 161.581 ca tử vong.
Tiếp theo là Brazil và Ấn Độ.
Florida là bang có số ca nhiễm cao thứ hai tại Mỹ sau bang California.
Song thống đốc bang này đã cho mở cửa trở lại hoạt động kinh doanh.
Không ra lệnh đeo khẩu trang bắt buộc hoặc đưa ra các biện pháp cách ly mới.
Tại Ấn Độ, số ca mắc COVID-19 đã vượt 1,9 triệu người.
Trong khi đó, dịch bệnh đang có dấu hiệu trầm trọng hơn tại bang Victoria của Australia.
Với số ca tử vong trong ngày cao nhất từ trước tới nay 15 ca.
Nhiều bang đã tái áp đặt các biện pháp hạn chế phòng dịch.
Đáng lo ngại là một số nước châu Phi như Gambia, Nam Phi, số ca nhiễm mới gia tăng mạnh.
Do mọi người mất cảnh giác sau một thời gian áp dụng các biện pháp bảo vệ.
Nam Phi hiện đang đứng thứ 5 thế giới về số ca nhiễm COVID-19.